Cuộc đàm phán đầu tiên của phái đoàn Nga-Ukraine liên quan đến những căng thẳng hiện nay đã khép lại sau 5 giờ đồng hồ tại khu vực Gomel, biên giới Belarus-Ukraine.
Hai bên được cho là đã xác định được các vấn đề ưu tiên để tiếp tục vòng đàm phán thứ hai trong vài ngày tới.
Cuộc đàm phán đầu tiên giữa Nga và Ukraine đã diễn ra sau nhiều nỗ lực, trong bối cảnh giao tranh căng thẳng tại Ukraine đã bước sang ngày thứ sáu.
Ngay sau cuộc hội đàm, ông Vladimir Medinsky, trưởng phái đoàn Nga cho biết, hai bên đã xem xét chi tiết các mục trong chương trình nghị sự và tìm thấy một số điểm có thể dự đoán lập trường chung.
Còn theo cố vấn của trưởng văn phòng Tổng thống Ukraine Mikhailo Podolyak, hai bên đã xác định các chủ đề ưu tiên để từ đó vạch ra quyết định cụ thể.
Hai phái đoàn sẽ trở lại Moscow và Kiev để tham vấn. Dự kiến vòng đàm phán thứ hai sẽ diễn ra ở khu vực biên giới Ba Lan, Ukraine trong vài ngày tới.
Trong cuộc điện đàm giữa Tổng thống Nga Vladimir Putin và Tổng thống Pháp Emmanuel Macron sau đó ít giờ, Tổng thống Nga đã nêu lên các điều kiện cần thiết để giải quyết tình hình ở Ukraine.
Ông Putin nhấn mạnh rằng điều này có thể thực hiện được chỉ khi lợi ích hợp pháp của Nga trong lĩnh vực an ninh được tính đến một cách vô điều kiện.
Theo ông, việc phi quân sự hóa Ukraine và phương Tây công nhận chủ quyền của Nga đối với Crimea, cũng như đảm bảo quy tắc trung lập của Ukraine là chìa khóa để chấm dứt xung đột.
Về phần mình, Tổng thống Macron nhắc lại.
Yêu cầu của cộng đồng quốc tế về việc chấm dứt các hành động quân sự của Nga nhằm vào Ukraine và tái khẳng định sự cần thiết của một lệnh ngừng bắn ngay lập tức.